Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai vừa ra quyết định số 15 khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can trong chuyên án 119M.
Đấu tranh với băng nhóm tội phạm có hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy gây nhức nhối.
Tại khu vực biên giới km số 6 xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tại 6 điểm trú ngụ của ổ nhóm tội phạm, công an phát hiện và bắt quả tang 5 đối tượng đang tổ chức.
Cho khoảng 60 người sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một quả lựu đạn, hai khẩu súng ngắn.
Súng gây sát thương khác và hàng chục dao kiếm các loại.
Tổ chức tội phạm này do Nguyễn Quốc Tuấn sinh năm 1983, trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Và Nguyễn Trung Giáp sinh năm 1984 là em họ của Tuấn cầm đầu.
Băng nhóm này có hơn 100 đối tượng làm nghề cửu vạn, trong đó có khoảng 60 đối tượng nghiện ma túy.
Hoạt động hết sức tinh vi, manh động tại khu vực biên giới xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với 10 bị can.